Nhằm ngăn chặn dịch bệnh COVID-19, vừa qua Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai, Việt Nam.
Và chi đội quản lý biên giới Hồng Hà, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Đã tổ chức phối hợp tuần tra liên hợp phòng chống xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Trong đợt tuần tra này, mỗi bên cùng thành lập 9 đội tuần tra từ khu vực mốc 87 thuộc xã Y Tý, huyện Bát Sát.
Đến mốc 167 thuộc xã Pha Long, huyện Mường Khương.
Trong quá trình tuần tra, lực lượng hai bên đã phát hơn 1.000 tờ rơi tuyên truyền pháp luật về biên giới.
Phòng chống dịch covid mười chín, tuyên truyền giáo dục nhanh cho hơn 500 lượt cư dân.
Thời gian tới, lực lượng chức năng hai nước sẽ tiếp tục tăng cường phối hợp.
Kiên quyết không để công dân vượt biên giới trái phép, đồng thời hỗ trợ nhau trong công tác phòng chống dịch.